Vào tối ngày mười tháng 10, tại một spa trên địa bàn xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đã xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng làm một phụ nữ tử vong.
Đối tượng gây án là nam giới và hiện đang bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, nghi can là Phan Trung Hòa sinh năm 1996.
Trú tại phường Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Còn nạn nhân là nữ sinh năm 1996 ở Sơn La.
Trước đó khoảng 20 giờ cùng ngày, Phan Trung Hòa đã dùng hung khí đâm khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Hòa tiếp tục dùng hung khí tự sát.
Nhưng đã được người dân phát hiện kịp thời đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân vụ việc hiện đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.